Trên địa bàn xã Vĩnh Khương, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một số vụ phá rừng nghiêm trọng.
Điều đáng nói ở đây là toàn bộ diện tích rừng bị chặt hạ đều là rừng tự nhiên đầu nguồn.
Là nguồn sinh thủy và cung cấp nước cho người dân trên địa bàn huyện.
Vụ việc xảy ra chính là lời cảnh báo với các cơ quan chức năng và cả chính quyền địa phương.
Trong công tác quản lý, bảo vệ, phát triển rừng.
Đây là những gì còn sót lại sau vụ phá rừng do ông Đặng Hiếu Hương ở thôn Khe Ang.
Xã Vân Sơn, huyện Sơn Động, thực hiện vào khoảng cuối tháng 3 năm 2000.
Diện tích 1,05 hectare rừng tự nhiên thuộc lô 2 và lô 3 khoảnh 1 xã Vĩnh Khương đã bị xóa sổ.

diện tích ba năm ha rừng tự nhiên thuộc lô hai và lô ba khoảnh một xã vĩnh khương đã bị xóa sổ
Thì để cái tình trạng phá rừng tự nhiên này mà nó ở trên khu vực này nó lan tràn thì sẽ rất ảnh hưởng rất lớn đến cái nguồn nước ở cái đập Đặng, và đặc biệt là cái nguồn nước này cung cấp nước sinh hoạt cho thị trấn An Châu và một phần của xã An Lập và xã An Châu. Trước đó vào ngày 6 tháng 2 năm 2017, hạt kiểm lâm Sơn Động đã xử phạt hành chính ông Đặng Hiếu Hương với số tiền là 12 triệu đồng.
Vì hành vi phá 0,97 ha rừng cũng tại lô 2 khoảnh 1 xã Vĩnh Khương.
Tuy nhiên đến cuối tháng 3, đối tượng lại tiếp tục tái phạm với mức độ nghiêm trọng hơn.
Ngay sau khi các vụ việc phá rừng được phát hiện, chính quyền địa phương đã chủ động phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Sơn Động.
Tiến hành đo đạc xác minh tính chất, mức độ nghiêm trọng, cũng như bước đầu tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến các vụ phá rừng.
Trong quá trình đi kiểm tra thì cũng có một số vụ việc, nhưng mà khi lên trên này là đặc biệt ảnh hưởng đến hệ sinh thủy của nguồn nước hồ Khe Đặng.
Nguồn lương lớn của xã thì bản thân tôi cũng như là Đảng ủy xã cũng như là các cán bộ đi cùng thì cũng rất chi là xót xa.
Rất chi là thấy nó như là mất mát một cái gì đó.
Mặc dù biết hay không biết, nhưng hành vi của ông Đặng Hiếu Hương và gia đình đã vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Thời gian gần đây.
Với việc thấy lợi ích kinh tế từ phát triển rừng đem lại mà không ít người dân đã ngang nhiên chặt phá diện tích rừng tự nhiên, rừng đầu nguồn trái phép.
Điều này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn để lại những hậu quả khôn lường, tàn phá môi trường sinh thái.